Trồng cây gì, nuôi con gì để đem lại lợi nhuận cao, đó là một câu hỏi luôn gây trăn trở.
Và để trả lời câu hỏi này, nhiều hộ huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã năng động.
Tìm tòi và thí điểm những cây trồng, những vật nuôi phù hợp với điều kiện tự nhiên của địa phương.
Để phát triển kinh tế, trong đó phải kể đến nghề nuôi ong ruồi lấy mật đã và đang mang lại lợi nhuận cực kỳ hấp dẫn.
Chỉ với mảnh vườn hơn 40 m hai của gia đình anh Trần Minh Niềm ở xã Xà Phiên, huyện Long Mỹ.
Tỉnh Hậu Giang đã thu về hơn 100 triệu đồng mỗi năm nhờ nuôi ong ruồi lấy mật.
Bén duyên với nghề nuôi ong từ đầu năm hai nghìn mười.
Ban đầu anh Niềm chỉ nuôi thử nghiệm một hai thùng để lấy mật sử dụng trong gia đình.
Sau một thời gian thấy hiệu quả nên anh quyết định nhân rộng.
Con ong á thì nó đem lại nguồn lợi kinh tế nó khá cao.
Tại vì mật thì chúng ta đã bán theo lẻ thì 500 ngàn một lít.
Còn khi mà chuyển lên thành phố thì khoảng cỡ 600 đến 700.
Nó dao động.
Mùa khô thì có giá trị cao hơn nữa.
Tại vì mùa mưa thì nó mật của nó hơi chất lượng nó hơi thấp.
Mùa khô nó cao hơn nữa nên thấy thu nhập kinh tế ổn.
Với các điều kiện tự nhiên thuận lợi, huyện Long Mỹ có tiềm năng và lợi thế để phát triển nghề nuôi ong ruồi lấy mật.
Ngoài nguồn thu từ việc lấy mật, gia đình anh Niềm còn bán sáp ong và phấn hoa.
Phụ thêm chi phí sinh hoạt hàng ngày trong gia đình.
Hiện tại giờ tôi đang nhân rộng mô hình đó là đặt cơ sở đóng thùng.
Bán cho những nông thôn ở gần đây là để người ta đem về, ta đặt sau vườn nhà người ta.
Thời gian thì chăm sóc nó rất là ít nên bán cho người ta, người ta đem về để người ta thu nhập mật để sử dụng trong gia đình.
Để nuôi được một thùng ong, người nông dân phải chuẩn bị một chiếc thùng dài 50 cm.
rộng 30 cm và lòng thùng cao 20,5 cm.
Mỗi thùng có thể đặt từ 5 đến 12 keo ong.
Vị trí đặt thùng phải thoáng mát, cửa tổ đặt hướng tránh ánh nắng mặt trời để ong phát triển tốt.
Đặc biệt mỗi thùng ong đều có một con ong chúa có nhiệm vụ quyến rũ ong thợ đi lấy mật. Hiện tại.

Chưa có cái chỗ mà thống kê được cái hiệu quả nó như thế nào.
Do nghề nuôi ong lấy mật đa số là phát triển tự phát, nhỏ lẻ.
Các sản phẩm từ ong có chất lượng tốt nhưng chưa được quảng bá rộng rãi đến người tiêu dùng.
Vì vậy, để duy trì phát triển nghề nuôi ong lấy mật.
Cần có sự quan tâm hơn nữa của các cấp, các ngành và cơ quan chuyên môn về quy mô đầu tư.
Hỗ trợ kỹ thuật cho bà con nông dân, giúp người dân phát triển kinh tế hiệu quả, bền vững.